Tại Hà Nội, Hội Người mù thành phố cũng đã tổ chức phong trào đền ơn đáp nghĩa, tặng quà cho các đối tượng chính sách, học bổng khuyến học cho học sinh, sinh viên khiếm thị và con của các hội viên.
Tại chương trình, các cán bộ, hội viên Hội Người mù thành phố Hà Nội cùng các khách mời đã có buổi nói chuyện thân mật, cùng ôn về truyền thống anh hùng cách mạng của dân tộc.
Đồng thời chia sẻ những mất mát đau thương và bày tỏ lòng tri ân tới những cán bộ, hội viên người mù có công trong cuộc kháng chiến chống giặc giữ nước.
Thời gian qua, Hội Người mù thành phố Hà Nội đã tích cực tổ chức các hoạt động thăm hỏi, động viên, chăm lo đời sống cán bộ, hội viên là thương binh vượt qua những khó khăn, vươn lên ổn định cuộc sống.
Nhân buổi gặp mặt, Hội Người mù thành phố Hà Nội đã gửi lời tri ân, tặng quà động viên đến các hội viên là đối tượng chính sách đã có những cống hiến, hy sinh trong thời chiến, cùng nhiều phần học bổng cho học sinh, sinh viên là người khiếm thị.